Thưa quý vị, diễn biến dịch bệnh hiện đang rất phức tạp, mọi người dân được khuyến cáo ở trong nhà và tránh ra đường.
Tuy nhiên với lực lượng công an thì áp lực về công việc càng tăng lên, đòi hỏi các anh phải luôn có mặt tại nhiều điểm dịch.
Nhiều tuyến đường nhạy cảm và nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất cao.
Vâng, đúng là như vậy, nhưng vượt lên tất cả mọi khó khăn vất vả, những chiến sĩ công an nhân dân đang tạm quên đi những tình cảm riêng tư.
Niềm vui gia đình để có thể hoàn thành nhiệm vụ cao cả thiêng liêng mà ngành, Tổ quốc và nhân dân đã giao phó.
Chiều ngày 29 tháng 7, Hà Nội trời mưa to. Không ai muốn ra đường và cũng chẳng ai muốn dầm mưa.
Nhưng đối với những chiến sĩ công an, đây là việc làm cần thiết.
Hiện nay công an phường Mai Dịch đã triển khai hai chốt.
Để thứ nhất là mục đích.
Đầu tiên là tuyên truyền cho người dân chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch của chính phủ cũng như Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
K rồi là cách ly, rồi không ra đường, rồi là kinh doanh buôn bán phải chấp hành các quy định.
Thế thì với từ khi triển khai rồi chúng tôi cũng đã làm tương đối tốt và người dân cũng rất ủng hộ và chấp hành.
Tuy nhiên còn một số bộ phận nhỏ thì chúng tôi phải tiếp tục tuyên truyền và thậm chí có những trường hợp phải xử lý.
Trong những ngày này.
Người dân được khuyến cáo chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, khám chữa bệnh, tiêm chủng và các trường hợp khẩn cấp khác.
Tuy nhiên, vẫn có những người dân chưa nắm được chủ trương hay vì nhiều lý do nên vẫn vi phạm.
Các chú công an mà làm việc mưa gió như này là rất là vất vả.
Cho các chú và làm như này thì mới là đúng, không có dịch bệnh mà bùng phát trong Nam thì đến là khổ.
Nhìn các đồng chí công an mà cũng rất là.
Vất vả như thế này thì với tư cách là một người dân thì mình cũng rất là cảm động và cũng là cố gắng là mình sẽ hoàn thành chấp hành tốt những cái chủ trương của Đảng, nhà nước về cái việc mà phòng chống dịch bệnh.
Rất nhiều ngày, lực lượng công an đã có mặt tại những cái điểm nóng để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Dù trời mưa hay trời nắng thì lực lượng công an vẫn trực đủ quân.

Vậy nên người dân hãy cùng chung sức đồng lòng cùng với các lực lượng trên tuyến đầu phòng chống dịch để cho dịch bệnh có thể đẩy lùi một cách hiệu quả.
Hiện nay, Công an Hà Nội đã lập chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại nhiều tuyến phố trung tâm thủ đô để kiểm tra, nhắc nhở những trường hợp người dân ra ngoài không có nhu cầu thiết yếu, đi làm không có giấy tờ tùy thân, đồng thời cũng triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc trực chốt có thể một tuần, 2 tuần.
Hay lâu hơn nữa, có thể các anh sẽ có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 và phải cách ly.
Nhưng vượt lên tất cả, điều các anh mong muốn lúc này cũng rất giản dị. Mong muốn người dân chấp hành tốt các quy định của.

2 mét. Và cái thứ ba là không bán và không tập trung quá hai người trở lên. Và có một câu nói vui tức là chúng tôi vẫn thường hay nói với nhau, đó là mọi người hãy ở nhà để chúng tôi sớm được về với gia đình. Ra đường lúc xã hội đang giãn cách là điều không ai muốn. Dầm mưa, đội nắng lại càng không.
Vậy điều gì đã giúp các anh vượt qua nỗi sợ và những khó khăn?
Khi được hỏi thì mọi câu trả lời đều có điểm chung, đó là vì sự bình yên của nhân dân.
Vậy nên vượt qua nỗi sợ và những khó khăn, các anh đã và đang vì nhân dân mà phục vụ.